Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt chương trình quốc gia hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa khởi nghiệp sáng tạo tham gia cụm liên kết ngành chuỗi giá trị giai đoạn hai nghìn không.
Chương trình dự kiến sẽ hỗ trợ cho ít nhất là 6.000 doanh nghiệp.
Chương trình dự kiến lựa chọn 6 nhóm ngành sau đây để hỗ trợ phát triển theo mô hình cụm liên kết.
Chuỗi cung ứng giai đoạn 2021-2025 là điện tử, cơ khí chế tạo, công nghiệp công nghệ thông tin, điện tử viễn thông, dệt may, da giày, nông lâm thủy sản.
Giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa tham gia cụm liên kết ngành, chuỗi giá trị giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Bao gồm hỗ trợ chi phí đào tạo nâng cao trình độ công nghệ, kỹ thuật sản xuất chuyên biệt tại hiện trường.
Hỗ trợ chi phí tư vấn thúc đẩy liên kết trong cụm liên kết ngành, chuỗi giá trị.
Tư vấn xây dựng các dự án liên kết kinh doanh nhằm thúc đẩy phát triển thị trường, nâng cao giá trị của sản phẩm hàng hóa.
Hỗ trợ chi phí gian hàng tại hội chợ triển lãm xúc tiến thương mại trong nước và quốc tế.
Chi phí tư vấn về nhãn hiệu, tên thương mại, chỉ dẫn địa lý, bí mật kinh doanh.
Chi phí hợp đồng tìm kiếm thông tin quảng bá sản phẩm, phát triển thương hiệu chuỗi.